Vào ngày hôm nay, Công an tp Hà Nội cho biết từ 15 giờ sẽ triển khai 6 tổ công tác liên ngành.
Gồm cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự và công an địa bàn.
Kiểm soát chặt người ra đường không có lý do chính đáng tại 12 quận nội thành.
Các tổ công tác hoạt động linh hoạt, vừa tổ chức cắm chốt, vừa tuần tra lưu động.
Tại các thời điểm có đông người dân lưu thông, tại những điểm nóng về giao thông.
Các đầu mối giao thông quan trọng để kiểm soát chặt người ra đường không có lý do.
Mục đích của tổ công tác là giám sát việc sử dụng giấy đi đường của cơ quan doanh nghiệp.
Cấp có đúng đối tượng, đối tượng ra đường có đúng mục đích để từ đó kịp thời xử lý nghiêm.
Và kiến nghị cấp có thẩm quyền xử lý đơn vị cấp giấy tránh tình trạng lợi dụng việc cấp phép.
Để ra đường không rõ lý do vi phạm giãn cách xã hội.